Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ hai ngày 9 tháng 10, chương trình sẽ có những nội dung chính sau.
Đây. Đại sứ Việt Nam tại Mỹ dự tọa đàm về cấu trúc an ninh châu Á-Thái Bình Dương. Giải phóng thủ đô, mốc son lịch sử của dân tộc Việt Nam. Áp thấp nhiệt đới gần bờ, Trung Bộ sẽ có mưa.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ ngừng cấp thị thực không nhập cư cho công dân Mỹ.
Thủ tướng Merkel đạt thỏa thuận về chính sách người di cư với Liên minh xã hội Cơ đốc giáo.
Thưa quý vị, tại thủ đô Washington DC, Mỹ, Viện Nghiên cứu Chính sách Asia Society vừa diễn ra buổi tọa đàm An ninh châu Á-Thái Bình Dương.
Công bố báo cáo duy trì hòa bình tại châu Á, xây dựng thể chế an ninh lâu dài khu vực.
Chủ tịch Viện Nghiên cứu Chính sách Asia Society, nguyên Thủ tướng Australia Kevin Rudd đã chủ trì buổi tọa đàm.
Đại sứ Việt Nam tại Mỹ Phạm Quang Vinh tham dự với tư cách khách mời.
Chia sẻ ý kiến tại buổi tọa đàm, Đại sứ Phạm Quang Vinh nhấn mạnh vai trò của các cơ chế khu vực trong việc thúc đẩy xây dựng lòng tin.
Và hợp tác về hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng ở khu vực.
Bài học kinh nghiệm cho thấy việc xây dựng cấu trúc khu vực ở châu Á Thái Bình Dương.
Phải dựa trên nguyên tắc tự nguyện, phù hợp với tính đa dạng của khu vực.
Xây dựng các quy tắc ứng xử ở khu vực phù hợp với luật pháp quốc tế.
Tiếp tục củng cố và tăng cường các cơ chế hiện có ở khu vực theo hướng hiệu quả hơn.
Bình luận về báo cáo, đại sứ đặc biệt nhấn mạnh vai trò trung tâm của ASEAN trong hợp tác và xây dựng cấu trúc khu vực.
Nhất là vai trò trung tâm của ASEAN trong việc dẫn dắt và tăng cường hiệu quả của EAS.
Với tư cách là diễn đàn của lãnh đạo cấp cao, bàn về các vấn đề mang tính chiến lược cả về chính trị, an ninh và kinh tế của khu vực.
Vừa qua tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia đã diễn ra hội nghị kết nối cộng đồng doanh nghiệp ASEAN hai nghìn.
Tham dự có hơn 300 doanh nghiệp Việt Nam và một số doanh nghiệp Malaysia.
Đại diện một số cơ quan, đơn vị đến từ Việt Nam.
Như Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam VCCI, Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN và Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Thông qua cuộc gặp này, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ chia sẻ, học hỏi kinh nghiệm để có thể giúp ích cho mình cũng như cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Đại sứ Việt Nam tại Malaysia Lê Quý Quỳnh cho rằng các nước ASEAN, trong đó có Malaysia, là những thị trường còn nhiều tiềm năng đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Trên cương vị của mình, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Sẽ làm hết sức mình để hỗ trợ, kết nối giới doanh nghiệp hai nước, góp phần thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại song phương tiếp tục phát triển.
Đạt được các mục tiêu mà giới lãnh đạo hai nước đã đề ra.
Tại hội nghị, đại diện các cơ quan quản lý nhà nước, các diễn giả và các nhà khoa học đã trả lời giải đáp những câu hỏi từ phía các doanh nghiệp.
Giúp các doanh nghiệp có được cái nhìn tổng quan hơn về quá trình hội nhập kinh tế.
Tối ngày 8 tháng 10, tại Văn Miếu Quốc Tử Giám, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ubnd tp Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương các thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp các trường đại học, học viện trên địa bàn thành phố năm 2017.
Đây là năm thứ 15 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức sự kiện quan trọng này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự buổi lễ. 84.
Thủ khoa xuất sắc được tuyên dương tại buổi lễ là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học, học viện với thành tích ấn tượng về học tập.
Rèn luyện và công tác đoàn hội.
Nhiều thủ khoa xuất sắc là đảng viên, là những tấm gương vượt khó vươn lên, có công trình nghiên cứu khoa học.
Những đề tài sáng kiến, giải pháp thiết thực, hiệu quả được giải trong nước và quốc tế.
Nhiều bạn là cán bộ đoàn hội tích cực, năng động.
Thì hôm nay được tham dự lễ vinh danh các thủ khoa xuất sắc trong thành phố Hà Nội thì em cảm thấy rất là vinh dự.
Rất là tự hào và cảm thấy đây là động lực để cho em tập trung nghiên cứu phát triển để tạo ra những sản phẩm phục vụ cho nước nhà.
Như năm trước thì chỉ có 25 trên 100 thủ khoa là được tuyển thẳng.
Tuyển thẳng ở đây là không qua thi tuyển nhưng mà vẫn phải sát hạch, phỏng vấn.
Nhưng mà cũng chỉ được 25 thủ khoa thôi, thì em trước mắt là em muốn số lượng đấy tăng lên.
Để cho những cái bạn khác cũng được tuyên dương thì cũng được có những cơ hội làm việc.
Ngoài ra thì em cũng mong muốn là không chỉ là được làm việc ở các sở hay là những cái cơ quan ngang sở.
Mà có thể là bộ hoặc các cơ quan ngang bộ thì em nghĩ là đấy cũng là một cơ hội.
Và sẽ khiến cho chúng em sẵn sàng phấn đấu hết mình nhiều hơn nữa trong học tập và làm việc.
Sau mười 15 năm, đã có hơn 1.600 thủ khoa được vinh danh, đón nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm thường xuyên, sâu sắc của thành phố Hà Nội đối với sự nghiệp giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Đồng thời là sự ghi nhận, biểu dương đối với kết quả học tập, rèn luyện, tinh thần vượt khó vươn lên của sinh viên thủ đô.
Nhiều trong số các bạn thủ khoa được vinh danh đã thành công trong sự nghiệp.
Có nhiều đóng góp cho thủ đô và đất nước.
Thủ đô Hà Nội hoàn toàn được giải phóng trong niềm vui hân hoan sau 9 năm kháng chiến trường kỳ của quân dân ta.
Đây là một trong những mốc son lịch sử của dân tộc.
Đánh dấu sự thành công trong cuộc kháng chiến của quân dân Việt Nam trên các mặt trận quân sự và ngoại giao.
Là thắng lợi của tinh thần đoàn kết toàn dân tộc cũng như sự lãnh đạo tài tình của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954, Hiệp định Geneva về đình chiến ở Đông Dương được ký kết.
Thủ đô Hà Nội được giải phóng.
Giờ ngày 9 tháng 10 năm 1954.
Những tên lính Pháp cuối cùng rút qua cầu Long Biên. Quân dân ta hoàn toàn kiểm soát thành phố.
Sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố và các đơn vị quân đội nhân dân gồm có bộ binh, pháo binh, cao xạ, cơ giới.
Chia làm nhiều cánh lớn tiến vào Hà Nội, tiếp quản tuyệt đối an toàn và nhanh gọn toàn bộ những cơ quan đầu não.
Các vị trí quân sự có tầm quan trọng đặc biệt của Pháp ở Hà Nội như sân bay Bạch Mai, sân bay Gia Lâm.
Đồn thủy, khu thành và các công trình lợi ích công cộng, xí nghiệp, bệnh viện, trường học.
Tôi là ở tiểu đoàn 346, trung đoàn 57 thì vào đầu tiên tiếp quản ở sân bay Bình Mai.
Thì tôi là lúc bây giờ là tiểu đội trưởng, dẫn một tiểu đội, một tổ vào thay gác cho Pháp đang đứng ở cổng sân bay Bạch Mai.
Thay gác xong rồi cái là 30 phút sau thì đoàn cả tiểu đoàn nó vào.
Giờ ngày mười tháng 10 năm 1954, hàng vạn nhân dân thủ đô Hà Nội dự lễ chào cờ long trọng do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức.
Cả Hà Nội tưng bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng, tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến, lòng biết ơn Đảng và Bác Hồ kính yêu.

Lá cột cờ ở phố Hoàng Điện Biên Phủ hiện nay để giữ vững tung bay trước gió. Đây tự hào về nền độc lập chúng ta vĩnh viễn.
Thì sau khi mà tôi đi về Hà Nội từ Tân Trào bằng cái đường cano, đường thủy đấy, qua sông Lô rồi về bến Phà Đen, thì lúc bây giờ cảm nhận thôi, tôi từ ở cái núi rừng Việt Bắc mình về đến Hà Nội, mình nhìn thấy đèn điện ở cầu Long Biên nó nhấp nháy, nó như sao xa.
Và mình nhìn cái thủ đô của mình, lúc bây giờ đèn điện nó sáng trưng rực.
Mình so sánh với lại cái đèn dầu của mình ngoài Việt Bắc ấy.
Thì mình cảm thấy nó có một cái gì đó nó như là một cái hình ảnh thiêng liêng mà mình muốn về ngay nhà với lại ba mẹ của mình.
Thắng lợi của giải phóng thủ đô chính là thắng lợi trên các mặt trận quân sự, ngoại giao của quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam mà trực tiếp là sự chỉ đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cái mà chúng ta làm được là cái tài tình.
Của Đảng cũng như của Bác Hồ lúc bây giờ là kết hợp được quân sự, chính trị và ngoại giao.
Phải ba cái mặt trận đó thì mới là cái cơ bản để mà đưa đến cái thắng lợi cái hiệp định Geneva.
Rút ra chiến thắng vừa rồi thì không phải riêng thủ đô và tất cả nói chung đều là công tác chuẩn bị.
Ngay khi về Kim Thành.
Về tiếp quản thủ đô, Bác Hồ cũng gặp đại đoàn quân tiên phong tại Đền Hùng.
Mà Bác đã có nhận dò, còn nhắc nhở và giao nhiệm vụ để ta giành thắng lợi.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Hà Nội sạch bóng quân thù, trở thành mốc son trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước.
Đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra thời kỳ phát triển mới hết sức vẻ vang trong lịch sử Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.
Nhân dân lao động làm chủ vận mệnh của mình, phấn khởi bắt tay vào xây dựng xã hội mới, xã hội chủ nghĩa.
Đã 63 năm trôi qua kể từ ngày giải phóng thủ đô, Hà Nội đã đổi thay rất nhiều.
Nhịp sống của thiên niên kỷ mới đang chảy trong trái tim người Hà Nội.
Những người con của Hà Nội, những cậu học sinh năm ấy, thậm chí những người tập kết ra Bắc, mái tóc đã nhuộm màu thời gian.
Từng chứng kiến sự lớn lên, đổi thay, phát triển của Hà Nội.
Giờ đây không giấu được niềm tự hào khi thấy một Hà Nội sánh vai cùng những thủ đô của bạn bè quốc tế.
Ngôi nhà nằm trong con ngõ nhỏ phố Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng của ông Trịnh Phúc Việt.
Năm ấy còn là một cậu học sinh, sau khi nghe tin thủ đô được giải phóng.
Ngày đêm kết thúc thời học sinh ở Tân Trào, Tuyên Quang, đã vội vã xuôi tàu cano về Hà Nội với tâm trạng phấn khởi và xúc động.
Giờ đây, khi mái tóc đã nhuốm màu thời gian, đã từng chứng kiến sự đổi thay của Hà Nội sau 63 năm giải phóng, đã không giấu nổi niềm tự hào.
Cái quá trình sống thủ đô Hà Nội từ những cái năm 54 cho đến bây giờ thì tôi có rất nhiều những cái cảm nhận cái sự phát triển của đô thị.
Từ một cái đô thị nó ở một cái tầm cỡ quy mô nó nhỏ.
Thì đến bây giờ cái tầm vóc của thủ đô Hà Nội nó đang dần trở thành một cái thủ đô hiện đại, văn minh.
Theo cái hướng tức là một cái thủ đô có tầm cỡ so với lại một số các thủ đô khác của thế giới.
Qua cái vấn đề mà ta đã giành được cái vấn đề thắng lợi giữ vững độc lập tự do.
Chuyển sang vấn đề xây dựng và phát triển đất nước.
Thì phải thấy rằng nó quá sự tưởng tượng suy nghĩ của tôi. Không thể.
Hình dung được có cái thủ đô Hà Nội hiện nay khác hẳn cái thời kỳ ấy.
Từ cái tư tưởng cách mạng, cái tinh thần anh hùng đó mà vượt qua được những cái khó khăn.
Để từ đó đến bây giờ thì Hà Nội nó khác xa lắm rồi.
Thủ đô của chúng ta đến năm 2017 này thì chúng ta có thể sánh được với các nước trên thế giới.
Thời gian có thể làm phai đi nhiều ký ức trong tâm trí mỗi con người.
Thế nhưng những con người năm ấy của thủ đô sẽ mãi dành cho Hà Nội.
Một thời đạn bom, một thời hòa bình ấy, những tình cảm đẹp đẽ.
Hà Nội ơi luôn là tiếng gọi thầm thân thương nhất trong trái tim mỗi con người thủ đô.
Khi đi đâu xa, nhớ về Hà Nội.
Tiếp theo chương trình, áp thấp nhiệt đới gần bờ, Trung Bộ sẽ có mưa lớn.
Chính thức mở tour đi xuyên hang Sơn Đoòng từ năm 2000.
Sau đây là thông tin về áp thấp nhiệt đới. Hồi 7 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa, cách bờ biển các tỉnh Quảng Bình, Đà Nẵng khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng chiều tối và tối nay mùng 9 tháng 10 sẽ đi vào đất liền ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ngày hôm nay ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông.

Từ chiều nay, khu vực ven biển các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng có gió giật mạnh cấp 6, 7.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ chiều tối nay ở khu vực Bắc Tây Nguyên, Nam Đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái và Nam Sơn La có mưa vừa, có nơi mưa to.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ, những ngày qua, triều cường trên sông Hậu và các sông rạch trên địa bàn thành phố Cần Thơ lên cao.
Từ 2 m đến 2,03 m, vượt báo động 3, gây ngập đường phố, ảnh hưởng sinh hoạt kinh doanh của người dân và an toàn giao thông.
Trong các ngày tới, mùng 9 và mùng 10 tháng 10, triều cường tiếp tục lên cao và có khả năng vượt báo động 3 từ 0,1 m đến 0,15 m, sau đó xuống dần.
Đặc biệt, đợt triều cường đe dọa các tuyến đê bao, các cồn trên sông Hậu, vườn cây ăn trái trên địa bàn thành phố.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp, Ủy ban nhân dân các quận, huyện đã chủ động tăng cường công tác chống ngập úng.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai, triều cường gây ra.
Tổ chức kiểm tra, kịp thời phát hiện đê bao sung yếu để có biện pháp khắc phục, gia cố.
Tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Trong các đợt chiều cường, mưa lớn, ngập lụt để theo dõi, nắm chắc mọi tình hình có liên quan đến công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên địa bàn quản lý.
Lực lượng công an tích cực tuần tra, kiểm soát, điều tiết giao thông tại các tuyến đường bị ngập sâu, khu vực ngã ba, ngã tư nhằm hạn chế ủn tắc giao thông khi triều cường lên cao.
Sau khi khai thác thử nghiệm thành công tuyến du lịch khám phá hang Sơn Đoòng, hang động lớn nhất thế giới, bằng phương án vượt qua bức tường Việt Nam trong hang Sơn Đoòng.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã cho phép công ty Oxalis chính thức khai thác tour đi xuyên hang Sơn Đoòng từ năm 2018 với thời gian là 4 ngày 3 đêm.
Trước đó, phương án vượt bức tường Việt Nam và đi xuyên hang Sơn Đoòng.
Do các chuyên gia Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh đã đưa ra cho công ty Wasalis, được lựa chọn tại các vị trí ít ảnh hưởng đến thạch nhũ và môi trường hang nhất.
Sau khi có nhiều ý kiến khác nhau, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các cơ quan liên quan khảo sát việc mở tour theo phương án này.
Kết quả khảo sát của Sở Tài nguyên và Môi trường Quảng Bình cho biết, việc lắp đặt thang trong hang Sơn Đoòng là giải pháp kỹ thuật có thể ảnh hưởng đến các quá trình địa chất nhưng không đáng kể.
Theo đơn vị khai thác tour là công ty Wasalis, lộ trình thử nghiệm tour mới đi xuyên hang Sơn Đoòng có thời gian là 4 ngày 3 đêm, giảm 1 ngày 1 đêm so với lộ trình cũ, được thực hiện từ ngày 21 tháng 5 đến ngày 31 tháng 8 năm 2017 với 9 lượt tour và số lượng khách là 188 người đã cho hiệu quả cao.
Du khách không phải quay lại đường cũ để ra khỏi hang và thấy thoải mái vì chuyến đi không quá dài.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã kịp thời cứu trợ 15 thuyền viên trên tàu hàng Phương Nam 68 khi tàu này gặp sự cố nước tràn vào buồng máy trên vùng biển Hải Phòng.
Theo thông tin ban đầu, lúc 1 giờ 25 phút sáng ngày 8 tháng 10, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin tàu Phương Nam 68 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Nam chở theo 3.800 tấn hàng trên đường hành trình từ Philippines về Hải Phòng.

Khu vực tàu bị nạn tham gia hỗ trợ tàu Phương Nam 68 trong việc chống chìm và sẵn sàng giải cứu các thuyền viên nếu tình hình xấu đi. Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, tàu Phương Nam 68 đã qua giai đoạn nguy hiểm nhất, lượng nước tràn vào tàu đã giảm tạm thời.
Thưa quý vị, những năm qua, ngư dân các xã vùng biển tỉnh Quảng Trị đã phát huy hiệu quả mô hình đội tự quản tàu thuyền trên biển. Từng đội thuyền top 3, top 5 cùng nhau hỗ trợ sản xuất. Nhờ đó, ngư dân yên tâm mỗi khi ra khơi đánh bắt, vươn khơi bám biển.
Anh Nguyễn Đức Nghĩa là chủ tàu QT 9045 ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị. Trong những năm qua, anh đã tham gia lai dắt từ vùng biển Trường Sa vào bờ 3 đến 4 tàu của ngư dân gặp nạn trên biển.
Đội tự quản của thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị được thành lập vào năm 2013. Từ đó đến nay đã có hàng chục vụ tai nạn tàu thuyền của ngư dân xảy ra trên biển. Được.
Đội tự quản thôn Phú Hội cứu hộ thành công. Đến hàng năm là coi như anh em họp lại, dù thế nào nữa thế nhưng mà coi như là cũng là đoàn kết để mà vươn khơi. Thế nhưng mà khi vươn khơi đều thông báo cho nhau để mà coi như là nếu có hỗ trợ sự cố là phải hỗ trợ cho nhau. Để công tác hỗ trợ đánh bắt ngày càng tốt hơn và giúp nhau khi xảy ra hoạn nạn trên biển, trong thời gian tới.
Đội tự quản thôn Phú Hội sẽ thành lập ba đội, một đội xa bờ, một đội trung bờ và một đội gần bờ.
Các đội sẽ nâng cao trách nhiệm của từng ngư dân trong việc giữ thông tin liên lạc đêm ngày 100% để khi có sự cố hoạn nạn kịp thời giúp đỡ nhau.

đội tự quản thôn phú hội sẽ thành lập ba đội một đội xa bờ một đội trung bờ và một đội gần bờ

tại khúc sông vàm nao thuộc huyện phú tân tỉnh an giang có một đội cứu hộ tự nguyện với tuổi đã gần bảy mươi

tại khúc sông vàm nao thuộc huyện phú tân tỉnh an giang có một đội cứu hộ tự nguyện với tuổi đã gần bảy mươi

Tehran hỗ trợ chủ nghĩa khủng bố. Khoảng 350.000 người đã tham gia tuần hành tại Barcelona, thủ phủ vùng Catalonia của Tây Ban Nha, nhằm bày tỏ ủng hộ thống nhất đất nước và phản đối kế hoạch của chính quyền vùng Catalonia tuyên bố độc lập.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp các cuộc tuần hành kêu gọi thống nhất diễn ra tại Tây Ban Nha.
Đoàn tuần hành đã đi qua khu vực trung tâm Barcelona với các khẩu hiệu kêu gọi sự thống nhất và ý thức chung.
Cảnh sát ước tính có khoảng 350.000 người tham gia cuộc tuần hành, song ban tổ chức cuộc tuần hành thông báo số người tham gia lên tới 930.000 người.
Đây là cuộc tuần hành ủng hộ thống nhất lớn nhất kể từ khi khủng hoảng chính trị ở Tây Ban Nha bắt đầu.
Trước đó, các cuộc tuần hành cũng diễn ra ở nhiều địa phương trên khắp Tây Ban Nha như Madrid, Bilbao, Zaragoza để kêu gọi sự đoàn kết của đất nước và yêu cầu đối thoại để giải quyết cuộc khủng hoảng.
Cuộc tuần hành diễn ra trong bối cảnh các nhà lãnh đạo đòi ly khai của xứ Catalonia cam kết sẽ tuyên bố độc lập cho vùng đông bắc của Tây Ban Nha sau cuộc trưng cầu ý dân bị cấm hôm 1 tháng 10 vừa qua.
Theo báo cáo của giới chức y tế Australia, hiện nước này đang phải đối mặt với dịch cúm ở người tồi tệ nhất trong lịch sử, với số người thiệt mạng đã lên tới gần 400 người.
Báo cáo cho biết có hơn 160.000 người đã bị mắc cúm trong thời điểm.
Mùa đông và mùa xuân vừa qua ở Australia, trong đó 370 người đã tử vong.
Các bệnh viện trên khắp Australia đã liên tục tiếp nhận nhiều ca mắc cúm, đặc biệt là tại khu vực bang New South Wales, với số lượng ca mắc cúm lên hơn 150% so với cùng kỳ năm ngoái.
Giới chức y tế Australia cho biết nguyên nhân của việc số ca mắc cúm tăng đột biến trong năm nay là do chủng cúm đột biến mới, mặc dù chủng virus này đã nằm trong danh sách vaccine tiêm phòng của chính phủ trước đó.
Theo đó, khoảng 85% dân số Australia được tiêm vaccine ngừa cúm trong năm nay vẫn mắc chủng virus này.
Các chuyên gia y tế nhận định nguyên nhân của diễn biến trên là do chủng virus cúm đã tiếp tục đột biến thành một thể mạnh hơn sau khi vaccine ngừa cúm được phát triển và đưa vào sử dụng.
Ủy ban Phát triển và Cải cách Quốc gia Trung Quốc thông báo sản lượng thép thô của nước này trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 8 năm 2017 tăng 5,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đạt 566,41 triệu tấn. Trong 8 tháng đầu năm ngoái, sản lượng thép thô của Trung Quốc tăng trưởng âm.
Giá thép tại Trung Quốc tiếp tục gia tăng với chỉ số giá thép nội địa tăng 7,9 điểm kể từ tháng 7 năm 2017 lên mức 122,77 điểm trong tháng 8 năm 2017, cao hơn 37,51 điểm so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi sản lượng thép thô 8 tháng đầu năm nay được thông báo tăng cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Hiệp hội Sắt thép Trung Quốc, xu hướng tăng giá thép bắt nguồn từ ba nguyên nhân chính là sự tăng giá của quặng sắt, sự gia tăng nhu cầu tiêu dùng nhờ các chính sách cắt giảm tình trạng dư thừa năng lực sản xuất trong ngành sản xuất thép của chính phủ Trung Quốc và các chính sách nâng cao công tác bảo vệ môi trường.
Trung Quốc trong năm nay đã và đang nỗ lực đóng cửa các cơ sở sản xuất thép có quy mô nhỏ và công nghệ sản xuất lạc hậu, chiếm khoảng 4% tổng sản lượng thép trên toàn quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.